Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa trời không mưa, gió hướng Tây Nam thịnh hành trong khoảng cấp 4 đến cấp 5, thời tiết tốt.
Trong khi đó, khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Về chiều và tối có mưa rào và rông ở mức dài rác, khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp chỉ còn 4 đến 10 km, làm cho biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.